Đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương do đồng chí Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã dự chỉ đạo kiểm điểm tập thể và cá nhân Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn năm hai nghìn mười chín.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Tô Lâm cho biết.
Việc kiểm điểm tập thể và cá nhân Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn.
Nhằm phân tích, làm rõ những kết quả nổi bật và những vấn đề cần rút kinh nghiệm.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo việc thực hiện nhiệm vụ chính trị năm hai nghìn
Nội dung kiểm điểm khá toàn diện ở hầu hết các lĩnh vực.
Sau phát biểu chỉ đạo và gợi ý kiểm điểm của đồng chí Tô Lâm.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã tiến hành kiểm điểm tập thể Ban Thường vụ.
Trong đó nhấn mạnh năm 2017, mặc dù là tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn.
Ảnh hưởng của thời tiết, thiên tai và một số yếu tố khách quan khác.
Nhưng Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn đã thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Đoàn kết, thống nhất, tạo được sự đồng thuận.
Trong nhân dân, lãnh đạo toàn diện các lĩnh vực.
Tập trung chỉ đạo triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm, bức thiết.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã chỉ đạo tổ chức học tập.
Triển khai các nghị quyết của Trung ương, của Tỉnh ủy kịp thời, nghiêm túc.
Hội nghị kiểm điểm tập thể Ban Thường vụ và cá nhân các đồng chí.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy sẽ kết thúc vào ngày mai 21 tháng 1.